Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tới Việt Nam tham dự hội nghị cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC tại Đà Nẵng.
Và sẽ có chuyến thăm chính thức Hà Nội.
Trước thềm chuyến thăm, các học giả hàng đầu của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế ở thủ đô Washington nhận định.
Việt Nam đang trở thành đối tác ngày càng quan trọng của Mỹ.
Theo tiến sĩ Amy C. Rice, giám đốc chương trình Đông Nam Á của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế.
Nguyên trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng, việc Tổng thống Trump tới thăm quốc gia Đông Nam Á đầu tiên là Việt Nam là một dấu hiệu rất tích cực.
Ông Donald Trump có chuyến thăm Việt Nam từ rất sớm trong nhiệm kỳ tổng thống.
Cũng như việc ông đón tiếp Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại Nhà Trắng tháng 5 năm.
Tất cả cho thấy Việt Nam đang trở thành đối tác ngày càng quan trọng của Mỹ.
Đánh giá về hợp tác thương mại song phương.
Chuyên gia Matthew Goodman, cố vấn cấp cao về kinh tế châu Á của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế Mỹ cho rằng.
Việt Nam và Mỹ đã đạt tiến bộ to lớn trong quan hệ thông qua mở rộng hợp tác thương mại và đầu tư trong nhiều năm qua.
Việc Tổng thống Donald Trump thăm Việt Nam cho thấy ông có lý do để xây dựng mối quan hệ song phương tốt đẹp với Việt Nam.
Theo tôi, Tổng thống Trump sẽ công bố tầm nhìn rõ ràng và tích cực về sự can dự của Mỹ ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Trong đó có kinh tế và thương mại.
Mỹ sẽ thúc đẩy các quy tắc thương mại theo hướng tự do, rộng mở, tăng cường lợi ích của Mỹ và cả khu vực.
Về sự can dự quân sự của Mỹ trong khu vực với tư cách là cựu trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng.
Bà Amy Shirai cho biết chính quyền Tổng thống Trump đã tiếp nối rất nhiều chính sách của chính phủ tiền nhiệm và điều này có ý nghĩa rất tích cực.
Tại Mỹ đã có các cuộc thảo luận về việc tăng cường hiện diện ở châu Á Thái Bình Dương.
Tuy nhiên, vẫn có nhiều điểm chưa rõ ràng về.
Chính quyền Tổng thống Donald Trump cũng như chiến lược đối với châu Á.
Các hướng ưu tiên thực sự và những gì mà chính quyền của ông sẵn sàng thúc đẩy.